So với mục tiêu chương trình phát triển vật liệu xây dựng không nung do Thủ tướng Chính phủ ban hành, đã 10 năm thực hiện nhưng công suất thiết kế, tỷ trọng vật liệu xây dựng không nung trên tổng lượng vật liệu xây dựng còn thấp, sản lượng sản xuất chỉ bằng 45 đến 50% công suất thiết kế.
Theo số liệu từ 54 trên 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và khảo sát của Bộ Xây dựng, đến hết năm 2018, số lượng cơ sở sản xuất gạch không nung là khoảng 2.500 cơ sở, với tổng công suất thiết kế đạt khoảng 12,6 tỷ viên một năm, chiếm trên 30% tổng công suất thiết kế vật liệu xây dựng.
Thời điểm năm 2010, tỷ lệ này chỉ đạt khoảng từ 5 đến 8%. Tuy nhiên, đến hết tháng 9 năm 2020, do khó khăn về tiêu thụ, nhiều cơ sở sản xuất công suất nhỏ đã buộc phải dừng sản xuất.
Hiện chỉ còn khoảng 1.600 cơ sở đang hoạt động, nhiều cơ sở phải giảm sản lượng sản xuất. Tổng công suất thiết kế còn khoảng 10,2 tỷ viên một năm.